Tiếp tục kỳ họp thứ 6, chiều qua Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án luật sửa đổi bổ sung các luật có quy định liên quan đến quy hoạch.
Đa số đại biểu tán thành với tờ trình của Chính phủ sửa đổi bổ sung 37 luật có liên quan nhằm bảo đảm thống nhất với luật quy hoạch.
Tuy nhiên, đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục ra soát, không để sót các quy định liên quan cần sửa đổi bổ sung.